Xảy ra mâu thuẫn, hai nhóm đối tượng thanh thiếu niên dùng hung khí đánh nhau khiến một người tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã tạm giữ Nguyễn Tấn Đạt và 14 đối tượng trong hai nhóm.
Về hành vi giết người và gây dối trật tự công cộng. Nạn nhân trong vụ án này là Huỳnh Thiên Hưng.
Trước đó vào tối ngày 29 tháng 12, nhóm của Luân gồm Luân, Lưu, Khương nhậu tại quán của người quen.
Lúc này nhóm của Huỳnh Thiên Hưng gồm Thiên Hưng, Nguyễn và Mẫn cũng đến nhậu cùng.
Trong lúc nhậu xảy ra mâu thuẫn, sau đó hai bên xông vào đánh nhau.
Trong lúc hỗn chiến, Thiên Hưng bị Đạt cầm dao đâm hai nhát vào lưng, bị thương nặng.
Tuy đã được đồng bọn đưa đi bệnh viện cấp cứu nhưng Thiên Hưng đã tử vong.
Đạt cũng bị thương ở tay. Sau khi đi băng bó vết thương, Đạt đến công an đầu thú.
Các đối tượng còn lại trong hai nhóm cũng lần lượt bị lực lượng công an bắt giữ ngay sau đó.